Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tới thăm và chúc mừng Giáng sinh tại Tòa Giám mục Đà Lạt và Hội Thánh Tin Lành Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Trương Hòa Bình gửi lời chúc mừng Giáng sinh an lành, hạnh phúc đến các vị linh mục, chức sắc, các tín đồ và bà con giáo dân tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí bày tỏ tin tưởng và mong muốn các vị linh mục chức sắc và tín đồ các tôn giáo chấp hành tốt chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, đoàn kết và chung tay cùng địa phương xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp.